Những ngày trung tuần tháng 5, thời tiết ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái nắng khá gay gắt.
Nhưng những người nông dân Mường Lò vẫn tất bật thu hoạch lúa đông xuân.
Vụ này gia đình anh Lò Văn Trung, thôn Bắc Sổm, xã Phù Nham gieo cấy 8.000 m2 lúa nước.
Trong đó phân nửa diện tích được gieo cấy bằng giống lúa sáng cù chất lượng cao.
Dù mới thu hoạch được trên 30% diện tích, nhưng ước tính vụ này anh có thể thu trên 4,5 tấn thóc.
Cao hơn so với năm trước 4 đến 5 tạ.
Ngoài giống lúa Séng Cù thì các giống chiêm hương HT1 và nghi hương 305 cũng được nông dân phát triển mạnh.
Giá lúa giếng cù đạt 11.000 đến 12.000 đồng một kg, giá lúa thường đạt từ 6 đến 7.000 đồng một kg.
Đây là tín hiệu vui cho việc sản xuất lúa hàng hóa của bà con nông dân.